Kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu bản tin 113 online cập nhật là thông tin liên quan đến vụ bé trai tử vong khi đến trường Gateway.
Công an quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội chính thức thông báo kết quả điều tra ban đầu vụ việc. Cơ quan cảnh sát điều tra Công an quận Cầu Giấy đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với bà Nguyễn Bích Quy, 54 tuổi, trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội, người đưa đón học sinh trường Gateway để điều tra về tội vô ý làm chết người. Theo Công an quận Cầu Giấy, ngày 7 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra Công an quận Cầu Giấy ra quyết định khởi tố vụ án vô ý làm chết người theo điều 128 Bộ luật hình sự.
Quá trình điều tra, theo kết quả giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an, nguyên nhân chết của cháu Lê Hoàng Long là suy hô hấp tuần hoàn do sốc nhiệt trong không gian giới hạn, không có tác động ngoại lực.
Căn cứ vào tài liệu thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy có đủ căn cứ xác định hành vi của Nguyễn Bích Quy.
Ngày 23 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy ra quyết định khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Bích Quy về tội vô ý làm chết người.
Ngày 27 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Bích Quy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cầu Giấy đang tiếp tục làm rõ các tình tiết và nội dung của vụ án.

Phước dùng tay chân đánh và đạp khiến ông Kiếm tử vong trên đường đi cấp cứu.
Gây án xong, Phước đã đến công an huyện An Phú đầu thú.
Đến ngày năm tháng 3, Phước bị khởi tố điều tra.
Trong quá trình điều tra cũng như tại phiên tòa, Phước đã thành khẩn khai báo và xin hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt.
Kết thúc phiên tòa, ngoài bản án đã tuyên, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo.
Có trách nhiệm bồi thường số tiền 171 triệu đồng cho người đại diện hợp pháp của người bị hại.
Liên quan đến vụ võ sư đánh vợ dã man xôn xao trên mạng xã hội vào ngày hôm qua.
Công an phường Thạch Bàn, quận Long Biên, Hà Nội đang xác minh làm rõ nội dung đoạn clip nói trên.
Công an phường Thạch Bàn đã làm việc với một số người trong vụ việc.
Trong đó có người chồng và gia đình phía nhà người vợ để phục vụ quá trình xác minh.
Người đàn ông được xác định là Nguyễn Xuân Vinh, một võ sư.
Nguyên nhân ban đầu của vụ việc được cho là xuất phát từ việc người vợ cho chuyển TV vào phòng ngủ.
Nhưng ông Vinh cho rằng việc này chưa hỏi ý kiến của mình.
Nên đã đánh đập vợ.
Một đường dây đánh bạc trên mạng internet bằng hình thức cá cược tài xỉu trong game King Fun.
Vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đấu tranh triệt xóa.
Đây là đường dây đánh bạc tổ chức đánh bạc online thông qua ứng dụng game King Fun với quy mô lớn.
Tính đến thời điểm hiện tại, cơ quan công an đã bắt giữ 12 đối tượng liên quan.
Trong đó bốn đối tượng cầm đầu gồm Nguyễn Trọng Đoạt, 32 tuổi.
Nguyễn Văn Đoàn, 29 tuổi, Nguyễn Minh Giang, 32 tuổi.
Cùng chú tại huyện Mê Linh, Hà Nội và Phan Tuấn Doanh, 34 tuổi, trú tại tỉnh Hưng Yên.
Các đối tượng xây dựng hệ thống đại lý cấp 1, cấp 2 để các con bạc có thể giao dịch.
Mua bán tiền game bằng hình thức thanh toán trực tiếp hoặc chuyển qua tài khoản ngân hàng.
Và sử dụng tiền game để sát phạt nhau nhằm thu lợi bất chính.
Số tiền các đối tượng giao dịch lên đến hàng trăm triệu đồng.
Hiện cơ quan công an quận Bắc Từ Liêm đã khởi tố bắt tạm giam các đối tượng.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, ma túy giờ đây được coi là tội phạm của các loại tội phạm.
Với những diễn biến ngày càng phức tạp hơn.
Không chỉ đơn giản là thuốc phiện hay heroin.
Ma túy đang biến hình thành hàng chục loại khác nhau tấn công vào cộng đồng.
Trong đó ma túy đá là hợp chất đang được không ít giới trẻ sử dụng.
Ở trong bất chấp hiểm họa mà chúng có thể gây ra.
Phản ánh sau đây tại tỉnh Bình Phước.
Trung tâm chữa bệnh giáo dục lao động xã hội tỉnh Bình Phước.
Những gương mặt đều còn rất trẻ.
Nhưng đã có một thời gian dài vào đây điều trị, sinh hoạt, cai nghiện.
Ít thì vài tháng, nhiều thì vài năm.
Con đường đến với các loại ma túy tưởng như vô cùng đơn giản.
Nhưng để kết thúc nó thì là cả một vấn đề.
Mà nghiêm trọng hơn, còn có thể phải trả giá bằng cả tính mạng.
Thì em cũng không biết gì về ma túy.
Cho nên là bạn bè rủ rê.
Cho nên là em mới dính vô con đường này.
Và như em thì dính với con đường này thì em cũng đã trả giá.
Và thấy tác hại của nó quá lớn.
Mặc dù được cảnh báo từ rất lâu về những tác động và sự nguy hiểm của nó.
Ma túy đá vẫn âm thầm len lỏi vào giới trẻ.
Trong đó, sai lầm lớn nhất là hầu hết đều nghĩ.
Chỉ dùng thử một chút hay một lần thì không sao.
Cho đến khi họ nhận ra tác hại của nó thì đã quá muộn.
Giờ em vô đây em mới nhận ra được một điều thì.
Khuyên các bạn trẻ ngoài.
Thì cố gắng sao sống đừng có sử dụng ma túy.
Dù chỉ mà làm một lần thì nó rất hại cho bản thân và nhiều người.
Ma túy đá có khả năng gây rối loạn chức năng và tổn thương não mãn tính.
Tức là nếu không có chất này trong máu.
Vẫn tồn tại tình trạng loạn thần, hoang tưởng, ảo giác kéo dài.
rối loạn cảm xúc, hành vi do ảo giác gây ra.
Do đó, việc điều trị cho các đối tượng nghiện ma túy đá cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Táo, có thậm chí có em vào đây 6, 7.

Đó là cái hàng đá nó phức tạp quá.
Mà chúng tôi là cũng rất quan tâm nhiệt tình và thường xuyên đi động viên các bạn học viên ở trong phòng.
Cố gắng là chăm sóc các em vừa vào để cho em nó qua cái khỏi cắt cơn để mà khỏe mạnh để mà ra được đi sinh hoạt.
Ngộ độc ma túy đã và đang trở nên ngày một nghiêm trọng.
Không chỉ gây ra ảo giác, ma túy đá mới đang tấn công mạnh hơn đến tim mạch, hệ thần kinh.
Khiến người nghiện có thể tử vong trước khi kịp cấp cứu.
Có tránh xa được những lưỡi hái tử thần mang tên ma túy này hay không phụ thuộc phần lớn vào nhận thức của mỗi cá nhân.
Nam thanh niên điều khiển xe máy lưu thông với tốc độ cao đã bất ngờ đâm vào hai xe máy đi ngược chiều.
Bị thương. Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng nói trên vừa xảy ra vào khoảng 9 rưỡi tối ngày hôm qua trên đường Phạm Hùng, đoạn qua địa bàn thôn 9, xã Tân Sơn, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Do lưu thông với tốc độ cao, nam thanh niên tên là Canh, trú tại huyện Đắk Đoa, tỉnh Gia Lai không làm chủ được tay lái nên khi đến địa điểm nói trên đã đâm liên tiếp vào hai xe máy khác lưu thông theo hướng ngược lại.
Cú va chạm mạnh khiến cả 5 người ngồi trên ba xe máy ngã văng ra đường, đầu đập xuống đất, chấn thương nặng.
Ngay sau khi xảy ra tai nạn, người dân đã đưa các nạn nhân đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Gia Lai cấp cứu.
Tuy nhiên, do bị chấn thương quá nặng nên các nạn nhân Canh, Nguyễn Cao Hải và Nguyễn Tuấn Hiệp đã tử vong tại bệnh viện.
Riêng nạn nhân Dương Trần Thảo Nhi bị đa chấn thương, gãy chân phải, còn nạn nhân tên là Linh chỉ bị thương nhẹ.
Nhận được thông tin, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Pleiku phối hợp với các lực lượng chức năng có mặt tiến hành khám nghiệm hiện trường để làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Cục Đường sắt Việt Nam vừa công bố đường dây nóng để tiếp nhận thông tin về vận tải an toàn dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
số điện thoại đường dây nóng là tám trăm sáu mươi năm ba trăm sáu mươi bảy nghìn năm trăm sáu mươi năm
0865 367565. Ngoài ra, Cục Đường sắt Việt Nam còn công bố số đường dây nóng của cán bộ Cục Đường sắt và phụ trách an toàn tại các khu vực Bắc Trung Nam.
Trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9, các tổ chức và cá nhân có thể gọi phản ánh thông tin vào đường dây nóng nói trên bất cứ lúc nào để được kịp thời xử lý.
Đối tượng từng có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản lại tiếp tục mạo danh là công an để lừa đảo.
Mai Văn Bình sinh năm 1999, trú tại xã Thới Thạnh, huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào ngày 1 tháng 7 năm 2019, thông qua mạng xã hội, Bình quen biết với Bùi Kim Liên sinh năm 1998, trú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Khi biết nhà Liên có người nhà đang chịu án tù giam, Bình tự xưng là công an thành phố Hà Nội có thể lo được cho người nhà của Liên hưởng án treo nhưng phải mất chi phí là 50 triệu đồng.
Vào ngày 9 tháng 8, gia đình Liên đã chuyển số tiền 30 triệu đồng vào tài khoản mà Bình cung cấp.
Sau đó Bình đưa Liên đi nhiều tỉnh thành để nhờ bạn bè giúp đỡ.
Nhưng không được.
Vào ngày 11 tháng 8, Bình tiếp tục yêu cầu gia đình Liên đưa thêm 5 triệu đồng.
Nghi bị Bình lừa đảo cho nên gia đình Liên đã trình báo với cơ quan công an. Oui.
Bình đã bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó.
Tại cơ quan công an, Bình thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Được biết Bình là đối tượng từng có một tiền án cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng phạm cùng lúc hai tội danh.
Bị truy nã về hai tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản của công dân và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản xã hội chủ nghĩa là đối tượng Mai Thị Hằng.
Sinh năm 1956, hộ khẩu thường trú tại 35 Phan Chu Trinh, phường Hải Châu 1, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, có sẹo chấm cách 1,5 cm trên sau cánh mũi trái.
Còn bị truy nã về hai tội tham mô tài sản xã hội chủ nghĩa và lừa đảo chiếm đoạt tài sản của công dân là đối tượng Nguyễn Chí Trung.
Sinh năm 1956, hộ khẩu thường trú tại 35 Phan Chu Trinh, phường Hải Châu 1, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, có sẹo chấm cách 0,6 cm trước đuôi mắt trái.
Và đối tượng Đặng Thị Bích Lộc, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, bị truy nã về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.